Thông tin từ Trung tâm Y tế Hải Hà, Quảng Ninh, mới đây, trung tâm đã tiếp nhận một bệnh nhân nữ 40 tuổi.
Trú tại thôn 6 xã Quảng Long, huyện Hải Hà, nhập viện trong tình trạng tinh thần lơ mơ, tiếp xúc chậm.
Liệt tứ chi vùng mặt có vết thương chảy nhiều máu, nhiều dị vật, mạch bệnh nhân nhanh nhỏ, huyết áp không đo được.
Ngay sau khi nhập viện, các bác sĩ đã tiến hành cấp cứu và thực hiện chụp cắt lớp cùng làm các xét nghiệm liên quan.
Kết quả phát hiện bệnh nhân bị vỡ đốt sống cổ, chèn ép tủy, có tình trạng mất máu, nhiều dịch khí trong ổ bụng.
Bệnh nhân được chẩn đoán sốc đa chấn thương, vỡ gan, vỡ tạng rỗng và liệt tứ chi do vỡ đốt sống cổ.
Xác định bệnh nhân nguy cơ tử vong cao, Trung tâm Y tế huyện Hải Hà đã kích hoạt báo động đỏ.
Đồng thời chuyển ngay bệnh nhân vào phòng mổ.
Trong quá trình mổ cấp cứu phát hiện trong ổ bụng bệnh nhân có khoảng 1.800 ml dịch máu không đông lẫn máu cục.
Gan trái có đường vỡ dạng chân chim dài đến cuống gan đang chảy máu, tiến hành khâu cầm máu.
Bác sĩ đã kiểm tra các tạng trong ổ bụng, thấy manh tràng bị dập vỡ nên tiến hành làm hậu môn nhân tạo.
Sau khoảng 3 giờ phẫu thuật và hồi sức tích cực, bệnh nhân đã thoát khỏi nguy cơ tử vong.
Trong và sau mổ, bệnh nhân đã được truyền 1.000 ml máu cùng nhóm.
Hiện sức khỏe bệnh nhân đã ổn định và được chuyển lên tuyến trên tiếp tục điều trị chèn ép tủy.
Theo các bác sĩ, sốc do chấn thương là nguyên nhân gây tử vong cao chỉ sau chấn thương sọ não.
Đa phần các trường hợp sốc đều xảy ra khi mất máu nhiều hoặc quá đau đớn do tai nạn.
Sốc là một tình trạng giảm tưới máu tổ chức với nhiều biểu hiện khác nhau, nhanh chóng dẫn đến suy đa tạng.
Trong đó, sốc đa chấn thương là một tình trạng sốc do mất máu hoặc đau do gãy xương.
Biểu hiện lâm sàng bằng các dấu hiệu như là da xanh, lạnh, niêm mạc nhợt nhạt, vật vã kích thích.
Trong chấn thương, mất máu là nguyên nhân chính của sốc.
Ngoài ra còn các yếu tố khác như là tràn khí màng phổi, chấn thương cột sống.